Tại Hà Nội, Viện Công nghệ Sinh học Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam công bố.
Chế tạo thành công bộ kit phát hiện virus COVID-19 trong thời gian là 80 phút.
Kết quả kiểm định cho thấy bộ kit này có độ nhạy và độ đặc hiệu tương đương với bộ kit của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Nguyên lý chung của bộ kit dựa trên công nghệ nền là kỹ thuật sinh học phân tử.
Hiện nhóm nghiên cứu đã thử nghiệm đánh giá độ nhạy và đặc hiệu trên nhóm virus gây bệnh hô hấp ở người.
Không phải nhóm corona do Viện Y học Dự phòng Quân đội và Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Cung cấp các mẫu chuẩn để kiểm tra kit có bị dương tính giả hay không.
Kết quả kiểm tra trên 20 mẫu bệnh phẩm virus gây bệnh đường hô hấp chính ở người cho độ đặc hiệu 100%.
Độ nhạy đánh giá trong phòng thí nghiệm so sánh với bộ kit của WHO cho kết quả tương đương.
Giúp Việt Nam có thể chủ động trong sàng lọc, chẩn đoán bệnh viêm đường hô hấp do SARS-CoV-2.